Thưa quý vị, sáng nay 12 tháng 5, phiên tòa xét xử sơ thẩm cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận Nguyễn Ngọc Hai và 11 đồng phạm.
Trong vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, chuyển sang phần tranh tụng.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với 12 bị cáo.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận Nguyễn Ngọc Hai bị đại diện Viện Kiểm sát đề nghị tòa tuyên phạt mức án từ 5 đến 6 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cùng bị đề nghị phạt tù với bị cáo Nguyễn Ngọc Hai về tội danh trên có 10 bị cáo khác gồm Lương Văn Hải.
Cựu Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận, bị đề nghị từ 4 đến 5 năm tù. Ngô Hiếu Toàn.
Cựu phó giám đốc Sở Tài chính tỉnh 30 đến 36 tháng tù.
Tám bị cáo thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận bị đề nghị mức án từ 18 tháng tù đến 5 năm tù.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát trình bày bản luận tội và đề nghị mức án.
Các luật sư bào chữa và các bị cáo đã tham gia tranh tụng, đưa ra các luận điểm, luận cứ.
Nhằm cung cấp thêm các tình tiết giảm nhẹ cho bị cáo.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Nam Định đã khởi tố đối tượng Trần Văn Trường.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
1990, trú tại xã Hải An, huyện Hải Hậu, về hai hành vi là tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Và sản xuất buôn bán hàng cấm.
Trần Văn Trường đã sử dụng tài khoản Facebook Thanh Trường đăng bài quảng cáo bán thuốc pháo nổ.
Và các phụ kiện làm pháo hoa nổ trên một nhóm Facebook kín.
Tối ngày 22 tháng 4 năm 2023, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Nam Định bắt giữ Trường.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Trường, cơ quan công an thu giữ được gần 10 kg thuốc pháo nổ.
Hơn 8 kg pháo hoa nổ, khoảng 200 mét dây cháy chậm, 650 kg phụ kiện gồm cốc giấy, vỏ pháo.
Có nhiều kích thước khác nhau để chế tạo pháo hoa nổ, 80 ống nhựa hình trụ các loại là ống bệ phóng pháo hoa nổ.
Một khẩu súng hơi cồn, một hộp đạn trì, một số tiền chất để chế tạo thuốc pháo nổ và các phiếu vận đơn.
Hiện Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Nam Định tiếp tục củng cố, thu thập tài liệu chứng cứ, đấu tranh mở rộng vụ án.
Vâng thưa quý vị, lợi dụng môi trường Internet để bán hàng giả, hàng lậu, hàng cấm, đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Tuy nhiên, việc xử lý triệt để vấn nạn này còn gặp nhiều khó khăn do việc kiểm soát định danh tài khoản người bán.
Chưa thật sự chặt chẽ, thường xuyên, liên tục của các sàn giao dịch thương mại điện tử.
Các kênh bán hàng online tạo kẽ hở để các đối tượng lợi dụng đưa hàng hóa vi phạm lên bày bán công khai.
Và mới đây nhất, Công an quận Hà Đông, Hà Nội đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng chuyên sản xuất tự chế pháo hoa nổ để giao bán trên mạng.
Theo tài liệu điều tra, khoảng đầu tháng 12 năm 2022, do không có công ăn việc làm ổn định, Lê Tuấn Cường, sinh năm.
Một nghìn chín trăm chín mươi lăm, trú tại huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam, đã vào mạng internet học cách sản xuất pháo hoa nổ, đặt mua nguyên liệu trên các trang mạng xã hội.
Rồi tự nghiên cứu sản xuất pháo hoa nổ.
Đến tháng 4 năm 2023, Cường thuê căn hộ chung cư thuộc phường Kiến Hưng.
Quận Hà Đông rồi chuyển toàn bộ nguyên liệu sản xuất và pháo hoa nổ thành phẩm đến để sản xuất mua bán. Thì em cứ đăng lên trên mạng thì nếu mà có khách ai hỏi mua thì người ta nhắn tin.
Khi biết tin công an quận Hà Đông làm việc tại trung cư đang ở, sợ bị phát hiện, đối tượng bỏ trốn.
Đến ngày 7 tháng 5 năm 2023, Công an quận Hà Đông phối hợp với Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng bắt giữ đối tượng.
Kiểm tra hành chính tại chỗ ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ 34 quả pháo hoa nổ với tổng khối lượng là 12,9 kg cùng toàn bộ nguyên liệu sản xuất pháo hoa nổ.
Đối với các nguyên liệu sản xuất pháo hoa nổ của Cường đều là những vật liệu dễ cháy nổ, không có nguồn gốc xuất xứ.
Cường sản xuất pháo hoa nổ tại căn hộ trung cư CT6 Kiến Hưng.
Cái việc sản xuất pháo trên căn hộ chung cư này.
Dễ sẽ ảnh hưởng đến việc cháy nổ.
Để trốn tránh sự kiểm tra, đối tượng cũng đã nhiều lần thay đổi chỗ ở.
Đồng thời khi giao bán cũng sử dụng nhiều tài khoản, sim số điện thoại khác nhau.
Hiện vụ việc đang được điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Cục Đăng kiểm Việt Nam vừa trình lên Bộ Giao thông Vận tải về việc cho phép áp dụng ngay.
Giãn chu kỳ kiểm định đối với các phương tiện thuộc diện này quy định tại thông tư 02.
Quy định về kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường phương tiện giao thông đường bộ.
Theo đó, chủ xe sẽ không cần phải đưa phương tiện đi kiểm định lại.
Không cần làm hồ sơ tại các trạm đăng kiểm mà có thể nhận giấy xác nhận giãn chu kỳ đăng kiểm.
Theo hai cách gồm tra cứu thông tin trên ứng dụng trung tâm đăng kiểm của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Hoặc tra cứu trực tuyến trên cổng thông tin điện tử của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Đối với cách tra cứu thông tin trên ứng dụng, giấy xác nhận thời hạn hiệu lực của giấy chứng nhận.
Và tem kiểm định sẽ được cấp cho người dùng. Giấy chứng nhận này sẽ có mã QR code. Khi tham gia trên.
Đường, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ quét thông tin qua mã để xác thực thông tin phương tiện.
Với cách tra cứu trực tuyến trên cổng thông tin điện tử, Cục Đăng kiểm Việt Nam sẽ cấp giấy xác.
Nhận thời hạn hiệu lực của giấy chứng nhận và tem kiểm định ghi nhận thời gian đã gia hạn của phương.
Chủ phương tiện có thể tải về điện thoại hoặc in ra giấy để sử dụng khi tham gia giao thông.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua tại nhiều địa phương trên cả nước xuất hiện thủ đoạn làm giả giấy chứng.
Nhận nằm viện với hình thức nội dung na ná như nhau như là bệnh nặng, gia đình vô cùng khó khăn.
Rồi đăng tải lên các hội nhóm trên mạng xã hội nhằm kêu gọi từ thiện. Để ngăn chặn hành.
Vi lừa đảo của các đối tượng tội phạm, nhiều bệnh viện bị mạo danh đã đề nghị.
Cơ quan công an vào cuộc điều tra làm rõ. Giấy xác nhận nằm viện kèm theo hình ảnh và.
Những lời kêu gọi kể lể tường tận về hoàn cảnh đáng thương tâm, khiến người xem đồng cảm, thương xót.
Khi sử dụng mạng xã hội thì tôi có thấy nhiều người đăng tải những cái hình ảnh người bệnh mắc.
Bệnh hiểm nghèo để mà kêu gọi từ thiện thì tôi cũng có một vài lần chuyển khoản để ủng hộ. Đối với.
Cái hoàn cảnh đặc biệt khó khăn ở Hà Nội thì tôi với các bạn cũng có nhủ lòng thương xót và có lập.
Một cái nhóm từ thiện đến trực tiếp bệnh viện, nhưng mà những cái hoàn cảnh đó đều là giả và không có.
Đây không phải là trường hợp cá biệt, bởi trước đó, nhiều bệnh viện tại các tỉnh Kon Tum.
Quảng Ngãi, Bình Định đã có công văn trình báo công an đề nghị điều tra hành vi mạo danh giới.
Xác nhận nằm viện rồi tung lên Facebook để kêu gọi từ thiện nhằm trục lợi. Hay mới đây tại.
Địa bàn Hà Nội, nhiều bệnh viện cũng xuất hiện trường hợp tương tự kèm theo cả chữ ký của bác.
Sĩ và dấu màu đỏ của bệnh viện, nhưng thực chất đây là những giấy tờ giả mạo.
Tôi đã gặp một số các trường hợp, ví dụ như là họ đã làm giả giấy tờ để giả nghèo giả khổ lấy lòng.
Thương, lấy lòng thương cảm đối với những người mà có tiền đem đi từ thiện. Và tôi khi mà tôi biết.
Được là những cái giấy tờ đó là giấy tờ làm giả thì tôi cảm thấy rất là bức xúc đối với những.
Giấy tờ được làm giả đó để chuộc lợi bởi cái lòng thương đó. Thì ở bệnh viện Nội tiết Trung.
Ương đã bị các website, các fanpage giả mạo danh nghĩa bệnh viện và nhân viên bệnh viện. Tôi cũng.
Đã báo các cơ quan chức năng để vừa chúng tôi vừa xử lý xong thì ngay hôm mùng 4 tháng 5 thì tôi được.
Thông báo là tôi đã có cái fanpage nghi là giả mạo tên là tiến sĩ bác sĩ Phan Hướng Dương, bệnh viện.
Nội tiết Trung ương và bạn bè của tôi cũng có nơi cũng lập tức là chụp để gửi về cho tôi biết ngay.
Tức. Thì về cá nhân tôi, đầu tiên tôi hết sức ngỡ ngàng vì không nghĩ là mình lại cũng bị giả.
Mạo như thế. Và sau khi đọc nội dung tôi thực sự hết sức phẫn uất vì toàn bộ thông tin đấy là sai.
Dù nhiều bệnh viện đã phát đi thông tin cảnh báo tình trạng mượn danh bệnh viện để lừa gạt qua mạng.
Xã hội. Tuy nhiên, vì hám lợi, các đối tượng xấu vẫn liên tục đưa thông tin giả về các trường hợp bệnh.
Nhân đang lâm vào cảnh ngặt nghèo, nhất là trẻ em đang điều trị tại bệnh viện để kêu gọi quyên góp.
Rất nhiều người có điều kiện kinh tế muốn đi làm từ thiện và đấy là cái truyền thống của dân.
Tộc ta là lá lành đùm lá rách. Thế nhưng mà vấn đề là hiện tại là chúng ta là có rất nhiều các cơ quan mà nếu như mà ai mà muốn có cái tấm lòng.
thì là ở chúng ta có rất nhiều các cơ quan mà nếu hay mà muốn có cái tấm lòng mà chưa sẽ tìm
Hoặc là những cái hội từ thiện mà phi lợi nhuận, hoặc là các cơ quan báo chí cũng có những cái trang, có những cái quỹ từ thiện để giúp đỡ người nghèo. Thì nên chúng ta.
Chúng ta làm được trực tiếp thì chúng ta nên làm, còn nếu chúng ta mà không làm tiếp thì chúng ta nên chuyển vào các cái tổ chức.
Những cái đơn vị mà có uy tín thì nó minh bạch và cái số tiền của chúng ta mà muốn chia sẻ cho cái người người ta đang cần.
Thì đến tận nơi chứ không để cho những cái kẻ xấu lợi dụng là khi mà lấy cái tiền của chúng ta mà lại đi tiêu riêng cho mình.
Điểm chung của các bài viết lừa đảo kêu gọi từ thiện là các trường hợp người bệnh có hoàn cảnh thương tâm.
Kèm theo hình ảnh của bệnh nhân, giấy nhập viện, giấy báo chi phí phẫu thuật, biên lai thu tiền tạm ứng.
Và thông tin cụ thể về số tài khoản nhận tiền hỗ trợ.
Tuy nhiên, qua xác minh của bệnh viện, toàn bộ nội dung và hình ảnh của bệnh nhân được đăng tải là giả.
Hình ảnh các hóa đơn chứng từ có trong bài viết kêu gọi quyên góp cũng không đúng sự thật.
Chính vì vậy, người dân cần tỉnh táo, tránh trao gửi tình thương cho các đối tượng lừa đảo.
Đội kiểm soát phòng chống ma túy phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài.
Và lực lượng chuyên trách thuộc Công an thành phố Hà Nội vừa tiến hành kiểm tra lô hàng dưới vỏ bọc là máy lọc không khí.
Được gửi từ Berlin, Đức về Việt Nam qua đường hàng không, phát hiện lượng lớn các viên nén nghi là ma túy tổng hợp.
Cụ thể, tiến hành kiểm tra lô hàng trọng lượng 8 kg được gửi từ Berlin, Đức về Việt Nam.
Các lực lượng chức năng phát hiện lượng lớn viên nghi là ma túy tổng hợp được cất giấu trong máy lọc không khí.
Tổng trọng lượng hơn 7 kg. Kết quả kiểm tra nhanh cho thấy tăng vật dương tính với kiểm tra thử ma túy MDMA.
Đáng chú ý, quan sát quá trình khám tăng vật có thể thấy là số viên nén nghi là ma túy tổng hợp MDMA.
Được đối tượng ngụy trang và cất giấu rất tinh vi trong chiếc máy lọc.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục xử lý.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Kạn vừa phối hợp với các đơn vị chức năng.
Bắt giữ ba đối tượng, thu 4 bánh heroin tại địa bàn xã.
Bằng Thành, huyện Bắc Nẵm.
Vào hồi 15 h 30 phút ngày 11 tháng 5 trên tuyến đường liên xã thuộc địa phận thôn Bắc Nẵm, xã Bằng Thành, huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn.
Lực lượng công an đã bắt quả tang hai đối tượng là Bàn Văn Cao sinh năm 1985, trú tại huyện Bảo Lâm.
Và Hoàng Ca Lý sinh năm 1984, trú tại huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ ba bánh và một gói nhỏ heroin.
Khám xét nơi ở của Ca Lý tiếp tục thu giữ một bánh heroin.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã bắt giữ thêm Phùng Văn Thanh.
Sinh năm 1989, trú tại huyện Chư Pứ, tỉnh Gia Lai.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận Thanh là người đã mua ma túy từ Nghệ An đem về Bắc Kạn để Cao và Lý tìm đầu mối tiêu thụ.
Vào sáng ngày 11 tháng 5, khi đã tìm được đầu mối, Thanh giao 4 bánh heroin cho Cao và Lý đi giao dịch.
Rồi đợi ở nhà nghỉ để nhận tiền. Nhưng trong quá.
Đối tượng đem ba bánh heroin đi bán đã bị lực lượng công an khống chế và bắt quả tang.
Phòng Cảnh sát Hình sự vừa phối hợp cùng Công an thành phố Cà Mau chia làm các tổ công tác tiến hành mời làm việc hai nhóm gồm 6 đối tượng có dấu hiệu cho vay lãi nặng.
Trong đó nhóm thứ nhất gồm Nguyễn Thanh Hà và Trần Trọng Tuyên trú tại thành phố Hà Nội.
Nhóm thứ hai gồm Lê Xuân Thống, Lê Văn Cung, Đỗ Văn Ngoan cùng chú tại tỉnh Thanh Hóa.
Và Lê Hạ Vi, chú tại tỉnh Cà Mau.
Theo lời khai ban đầu, từ giữa tháng 2 năm 2023 cho đến nay, các đối tượng đến thuê nhà ở địa bàn thành phố Cà Mau để hoạt động cho vay tiền góp với lãi suất là 365% một năm.
Khi người vay mất khả năng thanh toán hoặc đóng trễ hạn, các đối tượng đến nhà xúc phạm danh dự nhân phẩm, đe dọa tinh thần của người vay và thân nhân.
Thậm chí là đánh đập nhằm gây áp lực để người vay phải trả tiền.
Tiến hành khám xét khẩn cấp tại nơi ở của hai nhóm đối tượng trên địa bàn xã Lý Văn Lâm, thu giữ một số vật chứng có liên quan đến vụ.
Việc và qua test nhanh có hai đối tượng dương tính với chất ma túy, vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Để xử lý hiệu quả các trường hợp thanh thiếu niên vi phạm trật tự an toàn giao thông, cùng với tăng cường tuần tra.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sát Công an tỉnh Quảng Ninh đã phối hợp chặt chẽ với công an các đơn vị địa phương.
Đẩy mạnh ra soát trên các nền tảng mạng xã hội, xử lý nghiêm những trường hợp thanh thiếu niên tụ tập chạy xe lạng lách.
Những ngày qua, trên các nền tảng mạng xã hội xuất hiện một clip ghi lại hình ảnh hai thanh niên điều khiển xe mô tô bằng một bánh bốc đầu.
Trên cầu Đá Vách hướng Hải Dương Đông Triều, ảnh hưởng xấu đến bộ phận giới trẻ sử dụng mạng xã hội.
Qua điều tra xác minh, đội cảnh sát giao thông số 1, phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt và công an thị xã Đông Triều đã xác định được.
Hai đối tượng xuất hiện trong clip và ba đối tượng khác tham gia cổ vũ quay clip phát tán trên mạng xã hội đều là học sinh trên địa bàn thị xã Đông Triều.
Cùng với việc xử lý các trường hợp vi phạm, Phòng Cảnh sát Giao thông đường bộ, đường sắt sẽ phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Xem xét trách nhiệm để xử lý nghiêm đối với những phụ huynh, người giám hộ giao mô tô, xe máy cho thanh thiếu niên tham gia giao thông khi chưa đủ tuổi, chưa có giấy phép lái xe.